Kế hoạch ban đầu. Hôm 23 tháng 5, Ủy ban trừng phạt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã phê chuẩn việc đi lại cho các quan chức Triều Tiên tới Singapore để dự sự kiện lịch sử này cùng các cuộc họp như dự kiến.
Trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm qua cũng khẳng định chính quyền của ông hoàn toàn thống nhất trong cách tiếp cận với vấn đề trên bán đảo Triều Tiên.
Qua đó bác bỏ thông tin trên truyền thông Mỹ rằng dường như giữa ông và một số quan chức cấp cao Mỹ đang có quan điểm bất đồng trong vấn đề trên bán đảo Triều Tiên.
Chuyển sang các tin tức khác, thưa quý vị, hàng trăm nghìn người tại các thành phố chính của Pháp vừa xuống đường biểu tình phản đối những cải cách của Tổng thống nước này, ông Emmanuel Macron.
Khoảng 60 tổ chức chính trị cánh tả tại Pháp, các nghiệp đoàn và nhiều hiệp hội kêu gọi biểu tình rầm rộ ngày 26 tháng 5 năm 2018.
Chống chính sách cải tổ của Tổng thống Macron, song lại bị chia rẽ về những đòi hỏi giữa các phe biểu tình.
Theo số liệu của các nghiệp đoàn, khoảng.
Người đã xuống đường biểu tình trên toàn quốc, trong đó có 80.000 người ở thủ đô Paris.
Trong khi đó, cảnh sát Pháp ước tính có 21.000 người xuống đường biểu tình tại Paris.
Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gérard Collomb cho biết, riêng tại Paris, cảnh sát đã đụng độ và bắt giữ một số thanh niên.
Tổng cộng có 7 cảnh sát đã bị thương và 43 đối tượng bị bắt.
Đây là loạt biểu tình mới nhất nhằm phản đối những cải cách của Tổng thống Macron về ngành đường sắt, hệ thống giáo dục cùng một số vấn đề khác.
Về phần mình, Tổng thống Macron tuyên bố các cuộc biểu tình không làm ông chùn bước trên con đường cải tổ đất nước.
Trong một diễn biến khác liên quan đến tập đoàn đường sắt quốc gia SNCF.
Ngày 25 tháng 6, Thủ tướng Pháp thông báo chính phủ sẽ gánh 35 tỷ euro trên tổng số 50 tỷ euro tiền nợ của tập đoàn này.
Nhưng đổi lại, công ty đường sắt quốc gia phải đẩy mạnh cải tổ, nâng cao khả năng cạnh tranh.
Nhân chuyến thăm chính thức Nga và dự diễn đàn kinh tế quốc tế Saint Petersburg 2018.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vừa có cuộc hội đàm với Tổng thống nước chủ nhà Vladimir Putin.
Theo đó, hai nhà lãnh đạo đã nhất trí tăng cường hợp tác giữa hai nước.
Tiếp đón Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe tại Điện Kremlin, Tổng thống Nga Vladimir Putin bày tỏ vui mừng.
Khi có cơ hội tiếp tục thảo luận chi tiết với nhà lãnh đạo Nhật Bản về quan hệ song phương và hợp tác chính trị giữa hai nước.
Về phần mình, Thủ tướng Abe khẳng định Tokyo đã sẵn sàng tăng cường hợp tác với Moscow.
ngoài ra hai nhà lãnh đạo của tổng thống nga
Cũng thảo luận về một hiệp ước hòa bình tiềm tàng giữa Nga và Nhật Bản.
Thủ tướng Abe hy vọng sẽ có bước đột phá trong vấn đề giải quyết tranh chấp lãnh thổ trên quần đảo Nam Kuril.
Hiện do Nga kiểm soát, mà Nhật Bản gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc.
Nga và Nhật Bản đến nay vẫn chưa ký được hiệp ước hòa bình chính thức kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Do tranh chấp lãnh thổ tại quần đảo này.
Trước đó, phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg, Thủ tướng Abe cũng nêu rõ.
Quần đảo tranh chấp này có thể trở thành biểu tượng hợp tác giữa Tokyo và Moscow.
Afghanistan vừa mở cửa các điểm đăng ký cho các ứng cử viên tham gia cuộc bầu cử quốc hội.
Và hội đồng địa phương vào tháng 10 tới, vốn bị trì hoãn do chính quyền lo ngại vấn đề an ninh.
Ủy ban bầu cử độc lập Afghanistan cho biết tiến trình đăng ký vào danh sách ứng cử viên sẽ diễn ra trong 12 ngày.
Với hàng trăm ứng cử viên dự kiến tham gia.
Đến nay đã có khoảng 3,2 triệu người đăng ký tham gia bỏ phiếu.
Con số này mặc dù còn thấp so với tổng số 14 triệu cử tri trong cả nước.
Nhưng đã vượt quá con số dự đoán trong bối cảnh bạo lực cản trở các cử tri đi đăng ký bỏ phiếu.
Theo kế hoạch, cuộc bầu cử quốc hội và hội đồng địa phương ở Afghanistan sẽ diễn ra vào ngày 20 tháng 10 tới.
Hơn 3 năm sau khi nhiệm kỳ 5 năm của Quốc hội hiện tại kết thúc vào năm 2015.
Trong những tháng qua, Afghanistan phải đối phó với làn sóng tấn công khủng bố trên khắp cả nước gây nhiều thương vong.
Đặc biệt gần đây, các vụ tấn công thường do tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS hoặc Taliban tiến hành.
Nhằm vào các điểm đăng ký bầu cử để phản đối cuộc tổng tuyển cử sắp tới. Quý vị.